Thưa quý vị, tự chủ chiến lược là một khái niệm được Tổng thống Pháp Emmanuel Macron nhiều lần kêu gọi châu Âu cần hướng đến.
Thời gian gần đây, nhà lãnh đạo Pháp thường xuyên nhấn mạnh chủ đề này trong các tuyên bố của mình.
Chuyến thăm 2 ngày tới Hà Lan vừa qua của ông Macron cũng gây chú ý.
Một phần vì bài diễn văn quan trọng của ông về nỗ lực tự chủ chiến lược của châu Âu tại thành phố La Hay.
Trong bài phát biểu tại La Hay, Hà Lan ngày 11 tháng 4.
Tổng thống Emmanuel Macron phác thảo tầm nhìn về tương lai châu Âu với sự tự chủ về kinh tế và công nghiệp dựa trên năm trụ cột.
Khả năng cạnh tranh, chính sách công nghiệp, chủ nghĩa bảo hộ, cơ chế có qua có lại và thúc đẩy hợp tác.
Chúng ta cần tự chủ trong việc lựa chọn đối tác và định hình vận mệnh của châu lục.
Thay vì chỉ là những chứng nhân đơn thuần cho sự phát triển như vũ bão của thế giới.
Chúng ta sẽ làm được điều này với một tinh thần cởi mở và luôn sẵn sàng chào đón những cái bắt tay phù hợp.
Trước đó, trả lời phỏng vấn tờ Le Echo sau chuyến thăm Trung Quốc.
Ông Macron kêu gọi châu Âu phải trở thành cực quyền lực thứ ba trên thế giới.
Xác lập vị thế cân bằng với Mỹ và Trung Quốc, thay vì bị cuốn vào các cuộc khủng hoảng bên ngoài.
Và tránh phải thích ứng với chính sách của Mỹ hay phản ứng của Trung Quốc.
Rõ ràng, ông Macron đang cố gắng xác lập con đường thứ ba của châu Âu.
Theo đó, Liên minh châu Âu EU cần phải hướng đến việc tự đưa ra quyết định.
Chứ không phải tuân theo các luật lệ do bên khác đưa ra.
Trong thời gian vừa qua thì là cái.
Tự chủ về an ninh quốc phòng thì là chúng ta thấy rằng là châu Âu bộc lộ rõ cái điểm yếu của mình.
Là về mặt an ninh quốc phòng châu Âu chưa chuẩn bị sẵn sàng cho sự bảo vệ chính châu Âu.
Bởi vì sau chiến tranh thế giới lần thứ hai thì Mỹ đứng ra chìa cái ô bảo an ninh hạt nhân.
Để bảo vệ cho Liên minh châu Âu. Cho nên là châu Âu có phần là ỷ lại vào vấn đề đó.
Cho nên là nhiều nước bây giờ mới giật mình mới thấy rằng là hóa ra cái nền công nghệ quốc phòng.
Của Liên minh châu Âu.
Đặc biệt là của Đức, của Pháp, các cái quốc gia đầu tàu của châu Âu ấy.
Đã bị bỏ lỡ trong một thời gian rất dài và bây giờ thiếu hụt vũ khí không đủ sức.
Để bảo vệ chính bản thân Liên minh châu Âu.
Về vấn đề kinh tế, rất nhiều lĩnh vực, đặc biệt là sau cái sự kiện là Covid 19.
Cũng như là sau cuộc chiến tranh giữa Ukraine và Nga và giữa áp lực của Mỹ.
Đòi hỏi các nước Liên minh châu Âu phải áp đặt các cái lệnh trừng phạt đối với nước Nga.
Cũng như là cai nghiện hoàn toàn đối với lại các cái khí đốt tự nhiên cũng như dầu mỏ của Nga.
Thì châu Âu mới bắt đầu mới thấy rằng là hóa ra châu Âu bị hụt hẫng rất nhiều về mặt kinh tế.
Cho nên bây giờ châu Âu cần phải tìm ra một con đường gọi là tự chủ về mặt kinh tế.
Rồi là vấn đề là ngoại giao địa chính trị ở châu Á thì là nổi lên vấn đề là Đài Loan.
Thế thì đấy là một cái điển hình thôi.
Chứ còn vấn đề ở châu Phi, vấn đề ở Trung Đông, vấn đề ở châu Âu nữa.
Ví dụ như cuộc chiến tranh Ukraine với Nga này là châu Âu cần phải rất thận trọng để tránh rơi vào một cái bẫy.
Cái bẫy chọn phe hiện nay châu Âu đang chọn phe ở trong cuộc chiến tranh Ukraine và Nga.
Cho nên là châu Âu đang phải dồn rất nhiều sức lực rồi nhân tài, vật lực và tất cả các thứ vào.
Phục vụ cho cái cuộc chiến tranh đó.
Mặc dù là chưa trực tiếp nhưng dần dần sẽ, nếu không cẩn thận sẽ bị lún sâu vào.
Và sẽ xảy ra một cuộc chiến tranh thế giới lần thứ ba thì lúc bấy giờ châu Âu sẽ là tan nát.
Một cái trụ cột nữa trong cái chính sách tự chủ chiến lược của ông Macron.
Tức là vấn đề là phải đoàn kết nội khối.
Các nước phải là phải bình đẳng với nhau, cùng phải tuân theo châu Âu hoặc hoạt động thành một cái khối thống nhất.
Để tạo ra một cái thế lực mạnh ở trên thế giới.
Rồi một cái vấn đề nữa là trong tất cả các lĩnh vực về kinh tế, chính trị, ngoại giao.
Thì Macron muốn thúc đẩy châu Âu trở thành một cực trong một thế giới đa cực.
Mà có ba cực chính.
Thứ nhất là cực là liên minh giữa Nga và Trung Quốc vừa qua và hiện nay.
Đang càng ngày càng hình thành một cách rõ nét.
Cực thứ hai là cực Hoa Kỳ và cực thứ ba phải là cực Liên minh châu Âu.
Tự chủ chiến lược là khái niệm không mới trong chính sách đối ngoại của Pháp nói chung.
Và của Tổng thống Macron nói riêng.
Ngay từ nhiệm kỳ đầu tiên, ông Macron đã xác định tự chủ chiến lược của châu Âu.
Là một trong những ưu tiên đối ngoại lớn nhất trong chính sách châu Âu của mình.
Nhìn rộng hơn trong quá khứ.
Tự chủ cũng là tư duy đối ngoại chủ đạo của nước Pháp từ thời Tổng thống Charles de Gaulle.
Khi ngay trong thời cao điểm của chiến tranh lạnh.
Ông de Gaulle vẫn chủ trương xây dựng cho nước Pháp một sự tự chủ tương đối so với Mỹ.
Một số học giả nhận định.
Việc ông Macron làm nóng chủ đề này ở thời điểm hiện tại là có chủ đích. Nhân cái dịp.

Mỹ là bên được hưởng lợi. Tất cả các biện pháp cấm vận Nga thì châu Âu là người bị thua thiệt.
Cho nên hơn lúc nào hết bây giờ là cần phải nói lên, cần phải xới lên.
Cần phải nhấn mạnh cái vấn đề tự chủ chiến lược của châu Âu để châu Âu có một cái vị trí như đã nói ở trên.
Tức là một cực trong.